Chính phủ đề ra là chống dịch như chống giặc. Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống, không được để dịch bệnh lây lan, coi việc phòng chống dịch như chống giặc, có kịch bản, có phương án chủ động ứng phó trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ. Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là đơn vị được chỉ định thu dung và điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
1.000 giường bệnh và 10 phòng cách ly dành cho bệnh nhân nặng đã được bệnh viện chuẩn bị sẵn sàng để tiếp nhận bệnh nhân.
Công tác đáp ứng điều trị cho bệnh nhân nói chung và đặc biệt bệnh nhân nặng chúng tôi đã sẵn sàng.
Về cơ sở vật chất thì đã đáp ứng được các phòng ở.
Thứ hai nữa là cán bộ nhân viên thì cũng đã sẵn sàng theo cái sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Chúng tôi cũng đã xây dựng những kịch bản.
Theo nhiều cấp độ khác nhau và cũng đã dự kiến những tình huống xấu nhất.
Chúng ta có thể tiếp nhận được hơn 30.000 người nhiễm ở tại các cơ sở y tế.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng khẳng định quân đội sẽ làm hết sức mình với tinh thần tất cả vì sức khỏe của đồng bào.
Hàng vạn chỗ ở trong doanh trại sẵn sàng tiếp nhận 950 công dân từ Trung Quốc và các quốc gia vùng lãnh thổ có dịch trở về Việt Nam trong thời gian tới.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cho biết các nhu yếu phẩm.
Thiết bị y tế sẵn sàng phục vụ bà con.
Bộ Tư lệnh Thủ đô được Bộ Quốc phòng và thành phố giao nhiệm vụ là chuẩn bị địa điểm để sẵn sàng tiếp nhận 950 công dân từ Trung Quốc và các quốc gia.
Các cái vùng lãnh thổ có dịch trở về Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài trong thời gian sắp tới.
Đây là cái địa điểm mà chúng tôi đã chuẩn bị rất là kỹ.
Tất cả cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm, quân trang.
Đồ dùng chung để cho các công dân trở về từ các vùng có dịch.
Và với cái dung lượng ở cái địa điểm này là thuộc Trung tâm Giáo dục thường xuyên của Trường Quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Với sức chứa là có thể từ 750 cho đến 800 công dân.
Khi mà trong quá trình theo dõi, chúng tôi sẽ theo dõi mỗi một ngày là 2 đến 3 lần đo nhiệt độ.
Hiện nay là chúng tôi đã có cái nhiệt kế về hồng ngoại và đo mỗi một trường hợp thì trong vòng có 3 giây đã có kết quả.
WHO nhận thấy.
Việt Nam kiểm soát sự lây lan của virus corona rất tốt.
Củng cố các nghiên cứu thí nghiệm, cùng với đó là sự phối hợp hiệu quả giữa các ngành.
Dịch corona có thể sẽ tiếp tục lan rộng và diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Vì vậy, Việt Nam cần tiếp tục nâng cao cảnh giác và chuẩn bị sẵn sàng để kiểm soát tình trạng lây lan, tuân thủ các điều luật y tế quốc tế năm 2005.
Cho đến nay, ngành y tế vẫn đang nỗ lực điều trị các ca bị nhiễm covid mười chín.
Các bộ ban ngành địa phương tăng cường phối hợp phát hiện sớm những trường hợp bị lây nhiễm trong cộng đồng.
Nỗ lực của cả hệ thống chính trị nhằm kiểm soát tối đa dịch bệnh này trong bối cảnh dịch bệnh ngày càng lan rộng trên toàn thế giới.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình luận đàm của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chống dịch như chống giặc là quan điểm của Thủ tướng chỉ đạo cả hệ thống chính trị trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 đang lan rộng trên toàn cầu.
Hiện vẫn chưa có vaccine phòng bệnh và còn rất nhiều thử thách ở phía trước.
Chúng ta đã và đang chuẩn bị những gì trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh coronavirus chủng mới này?
Chương trình luận đàm ngày hôm nay sẽ cùng bàn luận về chủ đề này.
Với sự tham gia của hai vị khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế và hiện nay cũng đang là cố vấn của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp.
Và vị khách mời thứ hai là tiến sĩ Phạm Quang Thái, là Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời đến với chương trình của chúng tôi.
Và có lẽ là chúng ta cũng đã thấy là trong suốt những ngày vừa qua thì chúng ta đã thấy rất nhiều các hoạt động phòng chống dịch khẩn cấp.
Đã được chính phủ kịp thời, nhanh chóng và sẵn sàng đưa ra để hỗ trợ cho người dân.
Chúng ta có thể lấy ví dụ như là.
Các đội y tế cơ động sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống và đưa người dân từ cái vùng dịch ở Trung Quốc trở về nước.
Hay là những cái loạt tin nhắn của Bộ Y tế hướng dẫn người dân một cách rất kịp thời, cập nhật thông tin cũng như là có những cái hướng dẫn.
Và hai vị khách mời nhìn nhận như thế nào về những cái sự vào cuộc đó của chính phủ cũng như là toàn bộ hệ thống của chúng ta, bao gồm cả người dân?
Có lẽ thì điều đầu tiên ấy, tôi phải nói rằng là tôi làm chống dịch nhiều năm.
Nhưng mà chưa có bao giờ mà sự quyết liệt của Đảng, của Chính phủ và phải nói rằng cả các bộ ngành và kể cả các chính quyền các cấp và người dân như lúc này.
Phải nói rằng là nó cũng xuất phát từ cái tình hình dịch bệnh ở Trung Quốc quá phức tạp.
Thế và chính.
Của chúng ta lại cái nguy cơ dịch lan tràn vào Việt Nam rất là cao.
Chỉ trong vòng 24 tiếng thì dịch bệnh có thể đi từ quốc gia xa xôi nhất đến Việt Nam và từ Việt Nam lại ngược lại.
Và dịch bệnh từ miền Bắc miền Nam thì các bạn biết là chỉ có 1-2 tiếng.
Và chính vì vậy cái nguy cơ nó rất lớn so với trước kia.
Chúng ta đã thấy rằng là cái sự quyết liệt như thế nào.
Ban Bí thư Trung ương có chỉ thị, Thủ tướng Chính phủ mấy chỉ.
Nhưng cái sự biến cái chỉ thị đó thành những hành động thì tôi cho rằng đấy là những cái sự rất quyết liệt.
Mà một cái câu nói cũng rất là ấn tượng của Thủ tướng Chính phủ là chống dịch như chống giặc.
Thế rồi dù có phải hy sinh cái lợi ích kinh tế để mà đặt cái vấn đề chống dịch mà chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi cũng phải nói rằng là hầu hết.
Những cái văn bản.
Và đặc biệt chúng ta đã có một cái bản kế hoạch.
Đối phó, ứng phó với dịch theo các cái mức độ khác nhau.
Đồng thời để mà làm chống dịch.
Để người dân tin.
Và để người dân hưởng ứng.
Để chính quyền các cấp vào cuộc tháo gỡ.
Thì tôi cho rằng đến hiện nay là cơ bản.
Đầy đủ các cái hướng dẫn và các cái ban chỉ đạo.
Thế thì tôi phải nói rằng là.
Đây là một cái sự đợt chống dịch.
Quyết liệt nhất.
Từ trước đến nay.
Chúng ta không phải là lần đầu tiên.
Mà chúng ta phải ứng phó với những cái đại dịch.
Mang tính chất khu vực hay là toàn cầu như vậy.
Trước đây có Ebola.
Hay là MERS-CoV.
Vậy thì với những cái gì mà đang diễn ra thì.
Đánh giá như thế nào?
Cách chuẩn bị với các kịch bản.
Thực ra thì với bất cứ một vụ dịch nào.
Như là H1.
Như là SARS.
Hay là các vụ dịch khác.
Thì cái sự mà vào cuộc rất là nhanh chóng của Bộ Y tế.
Cũng như là các ngành chuyên môn ấy.
Là cực kỳ rõ ràng.
Thể hiện qua cái việc mà chuẩn bị các cái kịch bản ứng phó.
Nó cũng giống như là cái thời H1N1.
Thì Việt Nam cũng đã có ngay những cái kịch bản ứng phó.
Tuy nhiên cái điều mà chúng tôi thấy ở đây.
Là cái sự quan tâm của Đảng và Chính phủ.
Cũng như là toàn bộ chính quyền ban ngành đoàn thể của tất cả các tỉnh, các địa phương.
Khi mà đưa ra các kịch bản ứng phó như thế.
Nó không phải là cái câu chuyện mà mình phải chuẩn bị dài ngày đâu.
Mà có thể là tối hôm trước, sáng hôm sau.
Đã phải sẵn sàng trên bàn để thực hiện.
Và không phải là chỉ có trên giấy nữa.
Mà tất cả những cái công tác chuẩn bị đó phải được thể hiện trên thực địa.
Có bao nhiêu đội ứng phó.
Có bao nhiêu con người sẵn sàng đi xuống thực địa.
Có bao nhiêu cơ sở để có thu dung cách ly.
Và cái việc đưa người vào các cơ sở để mà cách ly.
Cũng như là theo dõi các khu vực cách ly này.
Được làm ngay và đồng bộ.
Ở trên tất cả các tỉnh.
Chứ không phải là lúc đấy còn chuẩn bị nữa.
Điều này nó có thể thấy cái sự quyết liệt.
Sự sẵn sàng của tất cả các địa phương.
Để mà ứng phó chống dịch.
Và cái điều mà ấn tượng đó chính là cái.
Từ cái chỉ đạo.
Cái kế hoạch.
Tới cái hành động.
Nó diễn ra trong thời gian rất là nhanh chóng như vậy.
Cùng với cái diễn biến của dịch thì cũng rất là phức tạp.
Như chúng ta đã thấy là cái ca nhiễm.
Đến cái ca nhiễm thứ 15.
Của dương tính virus corona ở Việt Nam thì.
Chúng ta xác định được đường lây của nó là.
Đã sang đến F3.
Có nghĩa là.
Từ người từ Vũ Hán về xong.
Lây sang và tiếp.
Từ đó lại lây tiếp một người nữa.
Vậy thì ông Phạm Quang Thái đánh giá như thế nào?
Về cái việc xác định đường lây truyền.
Thì có ý nghĩa như thế nào đối với.
Cái công tác phòng chống dịch.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Cái việc mà xác định đường lây truyền.
Nó có ý nghĩa cực kỳ lớn.
Trong cái công tác dự phòng.
Cũng như là để.
Quản lý chống dịch.
Bởi vì ở đây chúng ta biết một cái bệnh.
Mà chưa hề có thuốc đặc hiệu.
Để điều trị.
Nó không có thuốc đặc hiệu.
Có nghĩa rằng.
Cái cách để quản lý dịch.
Cũng như là cái cách để mà khống chế dịch.
Nó chỉ có một cách thôi.
Nghĩa là làm sao không cho nó lan ra nữa.
Không cho virus tấn công vào người lành.
Và để không cho virus tấn công vào người lành.
Thì bắt buộc phải quản lý tốt bệnh nhân.
Không cho bệnh nhân đó.
Tiếp tục lây cho bệnh nhân nữa, tiếp theo nữa.
Và làm thế nào để quản lý cái điều này?
Thì chỉ có một cách.
Đấy là quản lý tốt các tiếp xúc của họ.
Nghĩa là ngay khi phát hiện đối tượng.
Phát hiện ca bệnh.
Thì đối tượng và bệnh nhân đó.
Sẽ phải làm thế nào khai thác tốt nhất.
Xem họ đã kịp tiếp xúc với ai.
Trong cái khoảng thời gian ủ bệnh của họ.
Và ở đây chúng ta thấy rằng là cái việc mà.
Cẩn trọng của hệ thống.
Không phải chỉ có mỗi là.
Xác định cái người mà họ tiếp xúc.
Mà còn xác định cái người tiếp xúc với người tiếp xúc với họ nữa.
Tức là nhiều lớp tiếp xúc.
Ở những cái trường hợp mà chúng tôi phát hiện ra.
Cho đến thời điểm này.
Như 15 người như là MC vừa mới trình bày đó.
Thì đều.
Nằm trong cái nhóm mà đã được.
Phát hiện cái sự tiếp xúc.
Và những người đó đều đã có cái.
Động tác là cách ly họ.
Và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Và như thế có nghĩa rằng là cái người mới đó.
Không phải là mới theo cái.
Không phải là cái gì bất ngờ đối với cả ngành y tế cả.
Mà là đều là trong cái diện.
Chúng tôi đã nghĩ rằng những người này.
Đã có thể nhiễm trong quá trình tiếp xúc rồi.
Đấy, nhưng mà khi mà cái số lượng ca nhiễm.
Nó không tăng nhanh như chúng ta nghĩ.
Mà nó chỉ gói gọn trong cái phạm vi.
Nhỏ như vậy thôi.
Thì cũng có thể thấy rằng là cái.
Những cái gì mà anh ấy thế.
Thực hiện cho đến giờ phút này.
Vẫn rất tốt.
Đây chúng ta đang nói về đường lây.
Ta phải biết được cái bản chất.
Bởi vì trong chống dịch chúng tôi.
Nó có gọi cái chu trình dịch.
Nó có nguồn lây.
Có đường lây.
Và cái khối cảm thụ.
Nghĩa là cái người mà sẽ bị lây.
Thế thì cái nguồn lây là cái người mà.
Người ta mang mầm bệnh.
Hiện nay chúng ta đang quản lý.
Những người đi từ Vũ Hán về.
Hoặc là những cái người mà có thể lây.
Đã đang mắc bệnh rồi.
Cái thứ hai, đường lây.
Đường lây thì ở đây.
Rất quan trọng.
Bởi vì là.
Mỗi bệnh nó có một cái đường lây.
Thì căn bệnh này lây theo đường hô hấp.
Mà lây theo đường hô hấp là do giọt bắn.
Cho hát thơ, hát rơi.
Là nó chuyển đến đó.
Thế thì ở đây chúng ta.
Kiểm soát tất cả những cái.
Cái đường lây theo đường hô hấp.
Làm sao nó hạn chế.
Ví dụ như là tiếp xúc giữa người với người.
Người ta cho rằng qua giọt bánh là.
Cách 2 mét.
Ví dụ như là.
Các cái virus.
Nó qua giọt bắn nó xuống các cái.
Rồi tay chân các thứ.
Thì ta cách ly, ta giải quyết được cái đó.
Thì tôi cho rằng cái.
Giải quyết biết đường lây nó rất quan trọng.
Chứ còn nếu không biết đường lây thì.
Chắc chắn là.
Xử lý một cái tình hình dịch nó rất là khó khăn.
Rõ ràng những cái trường hợp.
Mà chúng ta thấy dương tính ở đây.
Đều là những trường hợp mà người thân trong gia đình.
Có tiếp xúc rất là gần.
Với cả cái người nhiễm.
Thì mới có thể là.
Bị dương tính, bị mắc sau này.
Chúng tôi theo dõi rất nhiều đối tượng khác.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng mà cho đến thời điểm này.
Mặc dù lấy mẫu vài lần.
Nhưng mà cũng không có dương tính. Có thể.
Nó có thể thấy rằng là.
Cũng không phải là quá dễ lây đúng không ạ?
Những cái tình huống đó cũng.
Giúp chúng ta có cái cách thức đối phó.
Một cách hiệu quả và phù hợp.
Và ở thời điểm này thì.
Cái điều mà có lẽ là người dân cả nước quan tâm.
Đó chính là cách ứng phó với tình hình.
Ở Vĩnh Phúc.
Ở huyện Bình Xuyên.
Hay là một cái xã.
Điều đó cũng sẽ cho thấy.
Cái cách mà hệ thống.
Y tế dự phòng của chúng ta.
Có đủ đáp ứng được.
Với những cái tình huống đại dịch.
Như thế này hay không?
Thì tiến sĩ Phạm Quang Thái đánh giá như thế nào về?
Cái tình hình hiện nay.
Cũng như là.
Cái hệ thống y tế dự phòng của chúng ta?
Hệ thống y tế dự phòng của Việt Nam.
Nó có một cái đặc điểm.
Nó rất là hay.
Chúng ta có một cái hệ thống.
Xuyên suốt từ.
Và đến thậm chí đến cả thôn bản.
Nó có nghĩa rằng là.
Mọi thông tin.
Khi mà chúng ta truyền thông.
Đến với người dân ấy.
Là có thể là.
Rất qua rất nhiều kênh.
Và cái kênh cực kỳ quan trọng.
Kênh trực tiếp.
Và cái việc theo dõi.
Bệnh nhân cũng vậy.
Cũng có thể sử dụng.
ngay cả những kênh trực tiếp
Đấy là sử dụng.
Hệ thống y tế thôn bản.
Hệ thống y tế.
Mà người ta có thể đến.
Người ta kiểm tra.
Và người ta thông báo.
Cho từng hộ gia đình.
Để mà có thể.
Phòng chống dịch tốt nhất.
Thì cho đến thời điểm hiện tại.
Những cái gì.
Mà đang làm.
Và đã làm được.
Trên địa bàn.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Ở huyện Bình Xuyên.
Và cụ thể là xã.
Nơi mà có bệnh nhân.
Có thể cho thấy rằng là.
Người dân đã được.
Mặc dù thì.
Vẫn có những cái.
Có một vài cái.
Nó chưa được.
Như mong muốn.
Tức là họ chưa được.
Cho ngành y tế.
Tuy nhiên thì.
Về cơ bản.
Chúng tôi thấy rằng là.
Lắng nghe y tế.
Và sẵn sàng.
Đi vào khu cách ly.
Để có thể là.
Cho bản thân.
Cho người thân trong gia đình.
Cho cộng đồng. Như thế có nghĩa rằng là những cái gì mà truyền đạt xuống qua cái kênh y tế là rất tốt. Chúng ta có một cái.
Nó sâu rộng.
Nhưng phải nói rằng là.
Chúng ta cũng có.
Mặc dù còn.
Có những.
Về cơ sở.
So với các nước.
Là tốt. Thì toàn bộ những cái kịch bản, những.
Rồi những cái phương pháp trong chống dịch vừa rồi là hệ thống y tế dự phòng.
Của chúng ta tham mưu.
Rất là tốt.
Và kể cả.
Trên cơ sở.
Có kinh nghiệm.
Phòng chống rác.
Mà chứng minh.
Chúng ta có thể chẩn đoán phân lập được virus, lâu dài có thể là phát triển vaccine.
Không phải là.
Chỉ có một đơn vị.
hai mươi hai đơn vị
Tuyến trung ương.
Phòng chống dịch.
Đã bị cắt một phần phổi và bị nhiễm virus đường hô hấp, bệnh nhân lớn tuổi và có nguy cơ rất cao.
Các bác sĩ đã rất cố gắng kịp thời cứu chữa người bệnh. Sau 21 ngày cách ly điều trị.
Ngày 12 tháng 2, cả hai cha con cùng xuất viện với niềm hạnh phúc của cả bác sĩ và bệnh nhân.
Các kết quả 3 lần xét nghiệm đều âm tính với virus COVID-19.
Chúng tôi biết ơn các bác sĩ, y tá đã điều trị cho chúng tôi trong suốt thời gian qua.
Xin cảm ơn những người bạn Việt Nam.
Bệnh viện đã hết sức tận tình điều trị cho công dân Trung Quốc được khỏi.
Và tôi cũng cho rằng là đây là cái sự tình cảm sâu sắc của nhân dân Việt Nam dành cho công dân Trung Quốc.
Trường hợp cha con bệnh nhân người Trung Quốc là hai ca nhiễm virus COVID-19 đầu tiên được phát hiện tại Việt Nam.
Trước đó ngày 10 tháng 2, ba bệnh nhân nhiễm virus corona chủng mới nằm trong nhóm lao động đi tập huấn.
Từ Vũ Hán, Trung Quốc trở về cũng đã.
Xuất viện sau 10 ngày điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Em rất là vui khi mà biết tin là em được ra viện.
Sau khi xét nghiệm 3 lần em đều âm tính. Dạ, em muốn gửi đến lời cảm ơn các y bác sĩ đấy rất là nhiều.
Vì đã hỗ trợ tích cực em trong thời gian qua để em khỏi bệnh có được ngày hôm nay.
Ba bệnh nhân này ra viện thì đã được kiểm tra y tế một cách chắc chắn.
Thì chúng tôi đã chuyển lên viện sinh dịch tễ, có trường hợp xét nghiệm đến lần thứ 5.
Và như vậy có hai lần dương tính.
Và chúng tôi đầy đủ các yếu tố.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chúng tôi đã cho xuất viện.
Các bác sĩ khẳng định cả ba bệnh nhân này đều không còn mầm bệnh mới được chỉ định cho ra viện.
Vì vậy sẽ không có việc lây nhiễm ra cộng đồng từ những bệnh nhân này.
Trong số các bệnh nhân nhiễm COVID-19, số bệnh nhân đã khỏi hoàn toàn và được xuất viện ngày càng tăng.
Các bác sĩ cũng khẳng định, phác đồ hướng dẫn điều trị COVID-19 của Việt Nam đến nay vẫn đang phù hợp.
Những bệnh nhân còn lại cũng sẽ tiếp tục được điều trị và xét nghiệm lại nhiều lần song song với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Khi các kết quả trùng nhau và âm tính, bệnh nhân mới được xuất viện.
Vâng, thưa vị khách mời, chúng ta vừa cùng theo dõi những cái cảm xúc của rất là nhiều những người trong hệ thống y tế.
Cũng như là kể cả những bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Hai vị khách mời đánh giá như thế nào về kết quả bước đầu mà chúng ta đạt được đến thời điểm này?
Đến thời điểm này mà.

Tình hình dịch bệnh của chúng ta đang khống chế được ở mức độ này.
Là cái sự vào cuộc quá tốt của các cấp ủy Đảng chính quyền.
Nhưng một trong những cái quan trọng là cái sự tham mưu của ngành y tế.
Mà lĩnh vực y tế dự phòng là nòng cốt.
Thế nhưng ấy, cái thứ nhất là tình hình dịch của Trung Quốc phải kiểm soát được.
Bây giờ chúng ta đang kiểm soát tốt cái việc mà dịch bệnh từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Nhưng nếu như mà Trung Quốc nó lại dịch bệnh từ Trung Quốc nó lây lan sang rất nhiều.

Mà cái nguy cơ của người Việt Nam sang các nước khác.
Người các nước khác lại cũng sang Việt Nam ngày càng nhiều.
Thì chúng ta không, rất là khó.
Nghĩa là phụ thuộc vào tình hình quốc tế.
Cái phụ thuộc thứ hai ấy là tình hình Việt Nam.
Chúng ta làm tốt rồi nhưng phải làm tiếp tục.
Và phải làm một cách là toàn diện từ trên xuống dưới.
Chứ còn nói thật là trên đầy đủ chính sách, trên quyết liệt.
Nhưng mà trong chống dịch chúng tôi biết rằng là nếu mà nói một câu rằng là.
Trên nóng mà dưới lạnh.
Chỉ cần ở một đâu đó địa phương, thậm chí một huyện, một tỉnh.
Mà dịch nó bùng ra ấy, thì là rất là khó.
Và chính vừa qua thì trong mấy ngày gần đây.
Chúng ta làm mạnh cái việc mà ở xã Sơn Lôi, Vĩnh Phúc ấy.
Đấy là một trong những cái quyết liệt trong cái sự ngăn chặn.
Mà không để dịch lây lan tiếp theo ở một cái vùng dịch nhỏ là như vậy.
Chúng ta cũng nói rằng là cái F1, F2, F3.
Nhưng mà thực tế thì cũng không hẳn như vậy.
Mà chúng ta nói rằng là đã có những bên cạnh những ca xâm nhập.
Đã có những ca gọi là lây lan cho cộng đồng.
Nhưng mà cũng có may là những cái ca lây lan trong cộng đồng là.
Là chính từ cái ca xâm nhập mà như tiến sĩ Thái nói là chúng ta đã phát hiện.
Bởi vì tất cả những cái ca đấy là chúng ta đã biết, chúng ta lấy mẫu rồi.
Biết trước rồi.
Chứ không phải là chúng ta bị động trong những cái đó.
Nhưng mà chúng ta vẫn phải làm quyết liệt ở những cái xã Sơn Lôi.
Và của những cái chỗ của Bình Xuyên, Vĩnh Phúc là như vậy.
Bây giờ là nó ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì còn các tỉnh khác mà nó xảy ra chúng ta cũng phải quyết liệt như vậy.
Không dịch nó sẽ xảy ra bởi vì chúng ta có là.
Hiện nay là 63 tỉnh, trên 700 huyện.
Và trên 12, 11.000 xã phường cơ mà.
Sơn Lôi chỉ là một xã trong 11.000.
Thì tất cả 11.000 xã cũng phải làm tốt.
Mà tất nhiên là làm tốt đây thì phải đến cả người dân nữa.
Thì chúng ta mới có thể là giải quyết được tình hình dịch tiếp theo.
Đó chính là một trong những cái thách thức mà chúng ta cần phải lường trước.
Không chỉ là cái kịch bản có thể diễn ra mà.
Duy trì được cái hệ thống mà.
Có lẽ bây giờ thì bên ngoài chúng ta nói cả hệ thống chính trị.
Nhưng mà chính là ngành y tế đang ở cái tuyến đầu.
Của cái này. Vậy thì duy trì nó như thế nào trong cái giai đoạn tiếp theo?
Để duy trì nó thì.
Phải nói rằng là vô cùng khó.
Và đòi hỏi cái sự cảnh giác cao độ.
Cảnh giác ở đây nó thể hiện ở cái chỗ là cái việc cập nhật thông tin hàng ngày.
Và cái sự thông báo từ tuyến trên rồi tuyến dưới rồi các tuyến với nhau.
Là phải được thông suốt.
Nó thể hiện ở một tỉnh này có mà lại không báo cho tỉnh bên cạnh hoặc không báo cho hệ thống.
Thì lập tức có khi chiều ngày hôm nay cái bệnh nhân nó đã chạy sang bên kia mất rồi.
Ngoài ra thì chúng tôi luôn luôn.
Không phải chỉ có trông vào.
Mỗi là giám sát những cái ca đã biết đâu.
Mà cái hệ thống giám sát không đặc hiệu ở đây nó thể hiện là.
Giám sát toàn bộ những cái ca viêm phổi nặng.
Cũng được đặt lên hàng đầu và được khẳng định.
Rất là rõ ràng.
Bởi vì sao ạ? Chúng ta không biết được.
Nó sẽ tấn công ra ngoài ở một cái khâu nào mà chúng ta bị lãng quên cả, bị lờ đi cả.
Nên tất cả những trường hợp viêm phổi nặng cũng.
Được đưa vào cái để mà kiểm tra, để mà giám sát, để mà sàng lọc.
Thì cho đến bây giờ cũng rất may là tất cả những trường hợp viêm phổi nặng.
Nguy hiểm ạ.
Thì xét nghiệm thì cũng lại âm tính với cả Covid.
Thì đấy cũng là một cái điều mà rất may mắn.
Chúng ta cũng đang tạm yên tâm và cũng mang truyền được cái sự yên tâm đó tới người dân. Bởi.
Vậy thì hai vị khách mời, câu hỏi cuối cùng.
Một cái thông điệp đối với chính người dân.
Ở thời điểm này họ sẽ cần phải chuẩn bị điều gì?
Dịch bệnh là không trừ một ai.
Nhưng ấy, để phòng chống dịch bệnh, cả cấp ủy Đảng, chính quyền.
Tất cả ban ngành.
Mà đang nói y tế là nòng cốt đã vào cuộc.
Nhưng vai trò người dân hết sức quan trọng.
Người dân thứ nhất là phải hiểu biết.
Hiểu biết bệnh này nó như thế nào, nó lây theo đường nào.
Và cái khả năng như thế nào mình mắc bệnh.
Và hiện nay Bộ Y tế đã có tất cả những khuyến cáo.
Cách phòng bệnh, cách cách ly.
Thế rồi kể cả những cách đeo khẩu trang vân vân.
Đã có tất cả rồi.
Và cái vai trò của người dân phải làm là vô cùng quan trọng.
Tôi nói ví dụ như là vấn đề chúng tôi đang khuyến cáo là đo nhiệt độ.
Xem mình có sốt hay không.
Ví dụ mình có ho hay không thì mình phải khai báo.
Ví dụ như hiện nay thì là mình không tập trung đông người.
Và đặc biệt ấy, là khi mình mà có những dấu hiệu bệnh.
Thì phải đến cơ sở y tế để mà phát hiện.
Tất cả những cái đó nó đã có trong những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Bằng cái sự hiểu biết của mình.
Không hoang mang, không lo lắng.
Nhưng phải biết hành động cho đúng.
Một cái biết cách hành động nó khôn ngoan.
Mỗi người dân là một cái, ta không nói là pháo đài.
Nhưng mà một cái tế bào để mà thực hiện phòng tốt, phòng bệnh tốt.
Mà bản thân mình không mắc bệnh thì cộng đồng không mắc bệnh.
Bản thân mình mắc bệnh thì làm cho cộng đồng bị mắc bệnh.
Mà nếu như cộng đồng mình mắc bệnh thì mình cũng không thể tránh khỏi mình mắc bệnh.
Tôi hiểu rằng là cái thông điệp của giáo sư Phu đưa ra.
Đấy là cái sự tỉnh táo sáng suốt của người dân.
Và cái sự tôi không nghĩ rằng là sợ đâu.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là người dân phải lo lắng đúng mức và lo lắng đúng.
Thì khi mà lo lắng đúng, người ta sẽ hành xử đúng đấy.
Chứ còn nếu mà người ta không lo gì thì có khi là cũng không chắc đâu.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là ngoài những cái điều mà rất là đúng giáo sư Phu đã chỉ ra rồi.
Thì bây giờ đang là mùa đông xuân.
Cái mùa của rất nhiều loại bệnh.
Người dân cũng nên giữ sức khỏe, tăng cường miễn dịch.
Và một trong những cái tăng cường miễn dịch đó đấy là tiêm chủng.
Mọi người đừng quên.
Chỉ nghĩ đến chống dịch mà quên mất vấn đề là liên quan đến tiêm chủng.
Mọi người hãy đưa con đến tiêm chủng để đảm bảo con mình được bảo vệ.
Khỏi các cái bệnh truyền nhiễm mà có thể bảo vệ bằng vaccine.
Và đồng thời hãy lắng nghe, hãy theo dõi thông tin hàng ngày.
Để biết về tình hình dịch để chúng ta sẵn sàng ứng phó với dịch khi cần thiết.
Đó là cách tốt nhất để bảo vệ sức khỏe của chính mình.
Mà cũng là bảo vệ sức khỏe của cả cộng đồng.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Tính chủ động cao và các giải pháp phòng dịch bệnh COVID-19.
Được thực hiện đồng bộ kịp thời cho thấy năng lực kiểm soát dịch bệnh khẩn cấp của chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu là chống dịch quyết liệt với mục tiêu hàng đầu là bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân.
Chúng ta chỉ có thể vượt qua khó khăn này với một tinh thần đoàn kết, chung tay chiến thắng dịch bệnh.
Đến đây thì chương trình luận đàm cũng xin được khép lại.
Và một lần nữa thì chúng tôi cũng xin được cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian quý báu của mình.
Có những chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.